Bảo hiểm xã hội tự nguyện là chính sách an sinh xã hội rất nhân văn của Đảng và Nhà nước ta.
Hoạt động không vì mục tiêu lợi nhuận, giúp cho người lao động tự do, người dân khu vực nông thôn.
Người có thu nhập thấp có cơ hội được hưởng lương hưu và chăm sóc sức khỏe tốt.
Giảm bớt rủi ro khó khăn tài chính khi về già.
Mọi công dân Việt Nam từ đủ 15 tuổi trở lên không thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đều có thể tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bắt đầu thực hiện từ năm 2008, chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện đã và đang được nhiều người lao động tự do lựa chọn.
Với mục đích tự chủ cuộc sống của bản thân khi về già.
Khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, người lao động sẽ được nhà nước hỗ trợ một phần mức đóng theo quy định.
Có thể lựa chọn mức thu nhập tháng làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội phù hợp với điều kiện tài chính của mình.
Cũng như lựa chọn phương thức đóng rất linh hoạt, hàng tháng, hàng quý, 6 tháng, hàng năm hoặc đóng một lần cho nhiều năm.
Xuất phát từ những cái kênh.
Tuyên truyền của các phương tiện truyền thông và các mạng xã hội thì em đã biết đến bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Qua đó thì em đã tìm hiểu và em đã tham gia, thì em thấy những cái lợi ích của bảo hiểm xã hội tự nguyện như là.
Sau khi hưởng lương hưu, khi về hưu, thứ hai là được hỗ trợ bảo hiểm y tế miễn phí.
Thì em đã tìm hiểu kỹ và em đã quyết định tham gia.
Qua quá trình mà đi khám chữa bệnh thì chính bản thân em đã được bảo hiểm y tế hỗ trợ rất là nhiều.
Khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, quyền lợi cơ bản và dễ thấy nhất là người lao động được hưởng lương hưu hàng tháng khi đủ điều kiện.
Để có nguồn thu nhập ổn định, không phụ thuộc vào con cháu.
Lương hưu được xác định dựa trên mức đóng và thời gian tham gia của người lao động.
Tuy nhiên, mức hưởng vẫn cao hơn nhiều so với mức đóng và định kỳ được điều chỉnh tăng theo chỉ số giá tiêu dùng.
Tăng trưởng kinh tế phù hợp với ngân sách nhà nước và quỹ bảo hiểm xã hội.
Bên cạnh đó, trong suốt toàn bộ quá trình hưởng lương hưu, người.
Tham gia được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí với mức hưởng bằng 95% chi phí mức khám bệnh chữa bệnh.
Đây là mức hưởng cao hơn rất nhiều đối với đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Kể cả cán bộ công chức viên chức, người làm việc ở các công ty doanh nghiệp hay người tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình. Chị.
Mua bảo hiểm xã hội tự nguyện là chị muốn sau này chị không có sức khỏe lao động, chỉ có một cái khoản để mình mua ăn, coi như là vợ chồng già đấy, lúc đấy không có sức lao động thì mình có thể ăn rau ăn.
Cháu qua ngày chẳng hạn như thế, cái không thể phụ thuộc vào con cái được, bởi vì là bây giờ nhìn thấy rồi. Nên là quyết định tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cho cả hai vợ chồng luôn. Vâng, cả hai vợ chồng luôn, mua cùng một ngày luôn.
Thời gian qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam nói chung và Bảo hiểm xã hội các tỉnh nói riêng đã áp dụng nhiều giải pháp.
Phối hợp với nhiều sở ban ngành, chính quyền địa phương khuyến khích người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.